Một khối lượng lớn gỗ bị chặt phá trong khu vực rừng phòng hộ khu vực giáp biên giới, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Với tính chất nghiêm trọng của vụ việc, các ngành chức năng tỉnh Nghệ An đã khoanh vùng được một số đối tượng liên quan để hoàn thiện hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo điều tra ban đầu của công an huyện Tương Dương, tại khu vực biên giới xã Tam Hợp, tiểu khu 697 và tiểu khu 683 có 38 cây gỗ bị chặt hạ.
Với tổng khối lượng khoảng 70 mét khối gỗ tròn thuộc từ nhóm 2 đến nhóm 4.
Toàn bộ số gỗ này đều thuộc rừng phòng hộ và bị đốn chặt từ những năm trước.
Ở một số tiểu khu khác, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện giải rác các gốc cây bị chặt, chưa kịp tẩu tán tăng vật.
Tức là vùng rừng này là giáp ranh giữa Lưu Kiên và xã Tam Hợp. Thì là có một số gỗ nhóm 2A Pơ Mu là bị một số đối tượng là dùng cưa xăng chặt hạ, trốn hạ, cưa hạ. Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng, cho nên sẽ thấy được huyện ủy.
với tổng khối lượng khoảng bảy mươi mét khối gỗ bị chặt chưa kịp tẩu tán tăng vật
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, Ủy ban nhân dân huyện Tương Dương đã báo cáo với Thường trực Tỉnh ủy Nghệ An.
Xin ý kiến chỉ đạo, phối hợp với cơ quan chức năng để khởi tố vụ án, chống tình trạng phá rừng quy mô lớn xảy ra.

lại nằm trong khu vực rừng phòng hộ
Với tính chất nghiêm trọng, khối lượng gỗ bị chặt phá nhiều.
Lại nằm trong khu vực rừng phòng hộ nên huyện Tương Dương và các ngành chức năng đang thu gom.
Kiểm đếm chính xác toàn bộ số lượng gỗ rừng bị chặt phá.
Cơ quan điều tra cũng đã khoanh vùng được một số đối tượng liên quan trong vụ chặt phá rừng trái pháp luật này.
Để hoàn thiện hồ sơ, xử lý nghiêm minh, bảo đảm đúng người đúng tội.